Khi có tác động của các tác nhân độc hại như rượu bia, thuốc lá. Nhiều thống kê cho thấy bệnh tim mạch là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu.
Tuy nhiên, chưa đến 50% phụ nữ có ý thức bệnh tim mạch là một trong những mối đe dọa lớn đến sức khỏe.
Điều bất lợi chính là bệnh tim mạch ở phái nữ thường có diễn biến phức tạp.
Các phương pháp can thiệp mạch vành hiện đại như thông mạch vành bằng cách đặt stent.
Phương pháp nong mạch, nối mạch thông đạt hiệu quả thấp ở phụ nữ.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ tư vấn cụ thể hơn về các dấu hiệu nhận biết và phòng ngừa các bệnh lý tim mạch thường gặp ở nữ giới. Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, thưa bác sĩ, bác sĩ có
Chia sẻ cho khán giả được biết các bệnh lý liên quan đến tim mạch ở nữ giới thường là những căn bệnh như thế nào? Như quý vị cũng biết thì là bệnh tim mạch bây giờ có nguy cơ tử vong rất là cao, còn cao hơn các bệnh lý về ung thư. Và bệnh tim mạch nó không còn chỉ là bệnh lý của nam giới nữa mà nó còn bệnh lý của nữ giới cũng chiếm rất cao.
Trong số các bệnh lý tim mạch thì tôi liệt kê ra các bệnh lý về bệnh lý van tim.
Hoặc là bệnh lý suy tim, các bệnh lý về rối loạn nhịp tim.
Trong đó có một nhóm bệnh lý rất quan trọng, đó là bệnh lý động mạch vành.
Bệnh lý động mạch vành thì các bạn cũng biết bản chất bệnh lý động mạch vành.
Đó là bệnh lý do xơ vữa và gây hẹp tắc động mạch vành.
Nguy cơ rất cao dẫn đến các bệnh lý về nhồi máu cơ tim.
Hoặc cơn đau thắt ngực dẫn biến chứng rối loạn nhịp, suy tim.
Vậy có những dấu hiệu nào để chúng ta nhận biết sớm các bệnh về tim mạch?
Và bác sĩ có lưu ý gì trong việc điều trị những căn bệnh này?
Triệu chứng để nhận biết sớm bệnh lý tim mạch, đặc biệt là nữ giới.
Thì có những triệu chứng chúng ta cần phải đặc biệt chú ý như.
Ví dụ như là triệu chứng đau thắt ngực.
Thì thường gợi ý các bệnh lý về mạch vành.
Hoặc là các triệu chứng về rối loạn nhịp tim.
Hoặc là thậm chí là các suy tim do bệnh lý van tim.
Tuy nhiên thì nữ giới thì triệu chứng đau ngực có thể nó sẽ không điển hình như nam giới.
Nam giới đến khám với chúng ta triệu chứng đau ngực rất điển hình.
Tuy nhiên nữ giới có thể đau ngực triệu chứng nó chỉ mơ hồ.
Cảm giác nặng tức ở vùng ngực.
Hoặc thậm chí có người đến khám vì triệu chứng đau về cơ xương khớp.
Hoặc là cảm giác đau mỏi vai.
Hoặc là đau cứng ở vùng cổ.
Hoặc là vùng thắt lưng thì cũng có thể là triệu chứng của bệnh lý.
Mạch vành.
Ngoài ra thì còn có một các cái nhóm các triệu chứng.
Ví dụ như là cảm giác khó thở.
Cảm giác hụt hơi.
Hoặc là giảm khả năng gắng sức.
Thì đấy cũng là triệu chứng gợi ý của các bệnh lý của tim mạch.
Ví dụ như là suy tim.
Các cái nhóm triệu chứng.
Ví dụ như là cảm giác hồi hộp đánh trống ngực.
Thì thường rất hay gặp trong các bệnh lý về rối loạn nhịp.
Ví dụ như là nhịp tim nhanh.
Hoặc là ngoại tâm thu.
Cũng là triệu chứng thường gặp.
Ngoài ra thì có những triệu chứng không điển hình.
Ví dụ như là triệu chứng mệt mỏi.
Hoặc là cảm giác ăn uống kém.
Đau tức vùng gan.
Cũng có thể là triệu chứng của tim mạch.
Để phòng ngừa sớm các bệnh liên quan đến tim mạch.
Thì chúng ta có những cái biện pháp như thế nào thưa bác sĩ?
Chúng tôi khuyên là bệnh nhân nên mỗi người.
Nên nắm rõ được các yếu tố nguy cơ tim mạch của mình.
Mình có những yếu tố nguy cơ gì?
Ví dụ như là tuổi của mình có cao hay không.
Đối với nữ giới thì thường qua tuổi mãn kinh.
Thường thì tầm khoảng trên 55 tuổi.
Là cái lứa tuổi tiền mãn kinh ấy.
Thì thường nguy cơ tim mạch nó sẽ tăng cao hơn.
Ngoài ra thì các yếu tố nguy cơ khác.
Ví dụ như là tăng huyết áp, đái tháo đường.
Rối loạn mỡ máu như tôi kể ở trên đấy.
Thì mỗi bệnh nhân nên đánh giá xem.
Mình có nhiều yếu tố nguy cơ tim mạch không?
Và phải khám định kỳ để kiểm soát.
Yếu tố nguy cơ tim mạch đó.
Thứ hai là chúng ta phải có cái chế độ ăn uống.
Sinh hoạt, vận động thể lực một cách hợp lý.
Về chế độ ăn uống thì tôi khuyên các bác lên.
Ăn uống với chế độ ăn tăng rau củ.
Hạn chế các đồ ăn mỡ, nội tạng.
Nên định kỳ khám sức khỏe.
Để sàng lọc các bệnh lý tim mạch.
Thì hiện tại là như ở bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thì có rất nhiều gói khám sàng lọc các bệnh lý tim mạch.
Như gói khám các bệnh lý tăng huyết áp.
Bệnh lý rối loạn chuyển hóa.
Hoặc là các bệnh lý về suy tim.
Bệnh van tim, có rất nhiều các gói khám.
Thì các bác có thể lựa chọn để đến thăm khám ạ.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Các chuyên gia khuyên cáo.
Tất cả phụ nữ cần được kiểm tra sàng lọc thường xuyên.
Đối với các nguy cơ gây ra bệnh tim mạch.
Bao gồm đường huyết, cholesterol.
Huyết áp và cân nặng.
Thời điểm và tần suất thực hiện các xét nghiệm này.
Phụ thuộc vào tuổi tác và các yếu tố nguy cơ.
Khoảng 80% các trường hợp mắc bệnh tim mạch.
Có thể phòng ngừa.
Nên vấn đề dự phòng, phát hiện.
Và chữa trị kịp thời là quan trọng hàng đầu.
Trung tâm tim mạch.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ, chuyên gia tim mạch.
Hàng đầu Việt Nam, sở hữu hệ thống.
Máy móc hiện đại như máy MSCT tim.
Và mạch vành, máy ECG.
Đo điện tâm đồ và kiểm tra nhịp tim.
Cùng hệ thống máy gsa.
Chụp mạch vành hai bình diện.
Giúp tầm soát, phát hiện sớm và điều trị.
Hiệu quả các bệnh tim mạch.
Ngay từ giai đoạn đầu, tiết kiệm.
Thời gian và chi phí điều trị.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã.
Hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.